Cũng liên quan đến tình hình dạy và học của giáo viên và học sinh.
Liên tiếp trong 4 ngày vừa qua, nhiều trường học ở thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ghi nhận hàng chục trường hợp học sinh, giáo viên mắc COVID-19.
Buộc cơ quan chức năng phải thực hiện xét nghiệm sàng lọc hàng tuần.
Ngày 18 tháng 1, Phòng Giáo dục thành phố Thanh Hóa thông tin chỉ trong 4 ngày.
Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 1, hơn 60 học sinh, giáo viên mắc Covid-19.
Được ghi nhận ở các trường tiểu học Điện Biên 2, Đông Vệ 1, Minh Khai 1 và Lý Tự Trọng.
Hiện thành phố Thanh Hóa thực hiện việc cách ly, điều trị học sinh F0 không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà nếu đủ điều kiện.
Ông Lê Thành Đồng, Phó phòng Giáo dục thành phố Thanh Hóa cho biết.
Việc dạy học trực tiếp ở các trường vẫn diễn ra bình thường.
Ông lưu ý, các lớp có ghi nhận F0 thì dừng học và thực hiện cách ly, điều trị.
Theo dõi sức khỏe học sinh và giáo viên theo quy định.
Còn những lớp không phát hiện F0 thì vẫn tiếp tục dạy học trực tiếp bình thường.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp và số ca nhiễm mới tăng nhanh.
Chỉ tính từ ngày 1 đến ngày 17 tháng 1, thành phố Thanh Hóa ghi nhận 875 ca mắc Covid-19.
Trong đó có hơn 150 trường hợp là học sinh và giáo viên.
Để ngăn chặn khống chế dịch Covid-19 lây lan trong trường học.
Ban chỉ đạo đã yêu cầu các địa phương tiến hành tầm soát cho giáo viên và học sinh vào ngày thứ Hai hàng tuần.